Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, vụ việc đang gây xôn xao dư luận ở thành phố Cà Mau trong vài ngày gần đây.
Đó là việc một nhóm thanh niên hung hãn xông vào nhà chém trọng thương một người dân.
Vậy đằng sau vụ việc này như thế nào mà bọn chúng lại hành động hết sức côn đồ và manh động đến như vậy?
Nhóm phóng viên An ninh TV tại Cà Mau sẽ phản ánh trong phóng sự ngay sau đây.
Đã vài ngày trôi qua, nhưng ông bà Nguyễn Văn Hoàng và Dư Thị Khê, trú ấp xóm Chùa, xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Vẫn chưa hết bàng hoàng và hoảng sợ.
Bởi vào chiều ngày 16 tháng 8, một nhóm thanh niên khoảng 20 người với nhiều hung khí.
Đã bất ngờ xông vào nhà đập phá và kéo người con trai của ông bà là anh Nguyễn Bé Minh ra trước sân đâm chém.
Ngã sau, con Tốp đi ngã trước, rồi vô nhà lôi nhỏ tôi ra sân, quánh từ đó quánh qua lọ, quánh té sắp xuống chỗ cái lộ đan đó. Rồi thì mới lấy cái cây cầm khoảng ba vai đây.
Tôi không biết cái cây đó là giống giống như cái cây người ta thử gạo vậy đó.
Rồi nó cứ đâm về đây nó kéo, đâm về đây nó kéo.
Theo lời trình bày của bị hại Nguyễn Bé Minh, vào trưa ngày hôm đó.
Anh có xảy ra mâu thuẫn với người cháu rể tên Trương Thành Liêm, tự Vũ Búa.
Đối tượng từng có tiền án về tội gây dối trật tự công cộng và cũng trong nhóm giang hồ ở Cà Mau.
Được mọi người can.
Ngăn, anh Minh về nhà nhưng chưa đầy một giờ sau thì bị một băng nhóm xông vào chém.
Trong đó có người em của Trương Thanh Liêm.

Tới nhà, nó lòi ra nó quýnh, nó chém gục luôn, không nhớ gì nữa hết.
Sau khi vụ việc xảy ra, phía gia đình Trương Thanh Liêm đã gọi điện thoại đề nghị không được trình báo với cơ quan công an.
Nếu không sẽ không tha cho hai vợ chồng ông.
Những hành động trên đã gây dư luận hết sức bất bình trong quần chúng nhân dân.
Vì do bức xúc là vì quá trời, nó côn đồ nó kéo tới nhà người ta nó chém như vậy thì dã man rồi. Đó.
nói thẳng là như là vừa cúp cố mà vừa giết người luôn

Đã 3 ngày.
Trôi qua, nhưng gia đình bị hại hiện vẫn đang trong tâm trạng lo lắng và dư luận quần chúng nhân dân đang mong chờ vào các cơ quan chức năng trong việc xử lý băng nhóm côn đồ lộng hành, xem thường pháp luật này.